Liên quan đến vụ việc một tài xế của hãng xe Hoa Mai chạy ẩu, lấn làn còn đòi hành hung lái xe khác.
Chiều nay, lãnh đạo đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vũng Tàu cho biết đã mời tài xế điều khiển xe biển kiểm soát 72B 02370 lên làm việc.
Theo đó, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vũng Tàu đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với tài xế xe Hoa Mai là Cao Quốc Kiệt, trú tại thành phố Vũng Tàu.
Hai lỗi là vượt xe trong trường hợp cấm vượt và đỗ xe gây ủn tắc giao thông với số tiền 7,5 triệu đồng, đồng thời tước bằng lái xe 2 tháng.
Trước đó thì chiều ngày 12 tháng 6, trên đường Hoàng Hoa Thám, thành phố Vũng Tàu đang xảy ra kẹt xe thì xe khách 72B 02370 do Kiệt chạy lấn làn chiều ngược lại.
Khi không được lái xe 16 chỗ nhường đường thì Kiệt đòi hành hung tài xế xe 16 chỗ.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, hãng xe Hoa Mai đã yêu cầu Cao Quốc Kiệt dừng lái xe và sẽ xử lý nghiêm đối với tài xế này.